Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 đang đến rất gần.
Vào thời điểm này, nhiều địa phương trên cả nước đang tất bật chuẩn bị để kịp thời vụ đón Tết.
Làng đào Nhật Tân, một trong những vùng trồng hoa nổi tiếng của thủ đô.
Cũng đang rộn ràng chuẩn bị cho mùa hoa Tết.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại phường Nhật Tân, quận Tây Hồ.
Hiện nay, đào ở các vườn đã bắt đầu ra nụ và đã có khách hàng ở Hà Nội.
Và một số tỉnh thành lân cận như Bắc Ninh, Hà Nam, Vĩnh Phúc đặt mua sớm.
Chủ các vườn đào cho biết nếu thời tiết không mưa và xe lạnh như hiện nay.
Thì hoa đào sẽ nở vào đúng dịp Tết Mậu Tuất 2000.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hiệp đã có 4 đời làm nghề trồng đào.
Ông cho biết thời tiết năm nay mưa nhiều nên không thuận lợi cho cây đào phát triển.
Tuy nhiên không làm khó được kỹ thuật trồng đào truyền thống của người dân phường Nhật Tân.
Chất lượng thì hoa đào vẫn đỏ bông.
To bông và thắm cánh mà nhiều lụ, nhiều hoa.
Vẫn bảo đảm chất lượng mà.
Hoa đào của chúng tôi ở đây là nó là nghề truyền thống rồi.
Đâm phải bảo đảm cho khách vừa tham quan, vừa đến chụp ảnh, vừa đến thuê đào và mua đào.
So với mọi năm thì là năm nay nếu mà thời tiết như thế này thì đào năm nay là tương đối đẹp của phường Nhật Tân.
Chúng tôi. Nói chung là nếu mà cái giá đào năm nay mà thời tiết nó có như thế này.
Mà trúng mà đẹp thì nó nhích lên 15.
Bên cạnh những cây đào được trồng đại trà.
Gia đình ông Hiệp còn là một trong số ít những hộ gia đình ở Nhật Tân.
Còn trồng được đào thất thốn hay còn gọi là đào tiến vua có giá trị cao.
Loài đào này được chăm sóc rất kỳ công trong phòng ngủ để tránh thời tiết độc hại thất thường.
Cơ bản nó phải là nước tưới tốt và phân do nhiều.
Thì cây nó sẽ phát triển rất là tốt.
Năm nay nó nhuận nên là một số cây đã bung lộc sớm.
Còn một số cây thì vẫn có khả năng là trúng Tết.
Năm nay thì có khả năng đẹp vì thời tiết là nó không nắng như năm ngoái.
Năm ngoái là rất nắng, nhưng năm nay là được mùa nên là thời tiết rất là ổn định.
Và người làm đào năm nay là cũng phấn khởi.
Như vậy, với Tết Mậu Tuất, những bông đào đẹp nhất đã sẵn sàng.
Và chắc chắn với những bật mí từ các chủ vườn.
Người tiêu dùng sẽ ngóng trông những thế đào đẹp, độc và lạ.
Cũng hy vọng rằng nhờ những thế đào riêng biệt mà đào Nhật Tân luôn giữ vững hình ảnh.
Về một thương hiệu đào của riêng người Hà Thành.